Đến khi bị bắt, hai cha con Huỳnh Tiến và Huỳnh Tài đã có các hoạt động như trình bày nội dung bản dự thảo hiến pháp tại cuộc họp trực tuyến, lôi kéo một số cá nhân tham gia và cung cấp thông tin của 73 cá nhân cho tổ chức này.
Hiện cơ quan an ninh điều tra đang tiếp tục làm rõ để xử lý Huỳnh Tài và Huỳnh Tiến theo quy định của pháp luật.
Chỉ vì mâu thuẫn sau va chạm giao thông, Nguyễn Tuấn Hào và con trai là Nguyễn Hoàng Gia Bảo cùng trú tại phường Thắng Lợi, thành phố.
Buôn Ma Thuột đã dùng rựa chém người khác. Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang củng cố hồ sơ để xử lý hai đối tượng trên.
Theo kết quả điều tra ban đầu, chiều ngày 22 tháng 4, trong lúc điều khiển xe máy trên đường Hoàng Diệu thì giữa Hào với Thi Đức Long có xảy ra va chạm.
Sau đó giữa hai bên cãi vã và Long đã đấm vào mặt Hào. Sau khi hỏi và biết chuyện, Bảo liền bảo cha mình chở đi tìm Long để đánh trả thù.
Khi thấy Long đang ngồi trước quán nước ở số 51 đường Hoàng Diệu.
Bảo cầm rượu lao vào chém tới tấp nhiều nhát, còn Hào cũng cầm ghế của quán để đánh Long.
Hậu quả đối tượng Bảo đã chém 9 nhát vào người Long, gây đa chấn thương ở vùng đầu và vùng tay, phải nhập viện cấp cứu.
Đối tượng Nông Thị Quỳnh Lan, trú tại huyện Tràng Định, Lạng Sơn, là kế toán của Ủy ban Nhân dân xã Khánh Long, huyện Tràng Định.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tràng Định khởi tố bắt tạm giam về hành vi tham ô tài sản.
Trong thời gian công tác tại Ủy ban Nhân dân xã Khánh Long, Lan là công chức phụ trách kế toán.
Đã lợi dụng lãnh đạo xã chuyển công tác, tự ý đổi mật khẩu chữ ký số mà không thông báo cho cấp trên biết.
Lập khống chứng tử để tham mô ngân sách của xã tại kho bạc nhà nước.
Từ tháng 2 năm 2021 đến tháng 11 năm 2021, Nông Thị Quỳnh Lan đã thực hiện 28 lần chuyển khoản.
Với tổng số tiền hơn 434 triệu đồng, trong đó số tiền lập chứng tử khống để chuyển khoản chi.
Là trên 260 triệu đồng.
Sau khi trừ 10% tiền hóa đơn, đối tượng đã sử dụng số tiền còn lại để tiêu xài cá nhân.
Khám xét khẩn cấp tại chỗ ở và nơi làm việc của Lan.
Cơ quan điều tra thu giữ hai laptop cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Thưa quý vị và các bạn, hôm nay ngày 29 tháng 4 là ngày cao điểm người dân di chuyển về quê.
Nghỉ lễ dịp 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Tại Hà Nội thì cơn mưa vào chiều ngày hôm nay đã khiến cho việc đi lại của người dân trở nên khó khăn hơn.
Áp lực giao thông đè nặng lên các tuyến ngay từ rất sớm.
Ngay từ đầu giờ chiều thì nhiều tuyến đường đã ghi nhận tình trạng ùn tắc cục bộ như nút giao.
Ngọc Hồi, Vành Đai 3, cả bên dưới và trên cao.
Cá biệt cửa ngõ phía Nam thành phố Hà Nội ở chiều vào thành phố ùn tắc vô cùng nghiêm trọng.
Kéo dài khoảng 4 km từ qua trạm thu phí đến nút giao vành đai 3.
Theo các cơ quan chức năng, dự báo tình hình giao thông sẽ ngày càng diễn biến phức tạp.
Nguy cơ ùn tắc tăng cao vào cuối ngày, áp lực giao thông sẽ đè nặng lên các tuyến vành đai.
Và cửa ngõ ra vào thủ đô Hà Nội.
Tại sân bay quốc tế Nội Bài, từ sáng nay 29 tháng 4, lượng khách tập trung đi khá đông.
Các chuyến bay chủ yếu đi đến các điểm du lịch như Đà Nẵng, Phú Quốc, Nha Trang, Côn Đảo.
Cảng hàng không quốc tế Nội Bài khuyến cáo hành khách chủ động có mặt trước giờ bay 2 tiếng.
Đối với chuyến bay nội địa, 3 tiếng đối với chuyến bay quốc tế để tránh nguy cơ chậm chuyến.
Do ách tắc giao thông trên đường di chuyển đến sân bay hoặc là ùn ứ cục bộ tại nhà ga trong giờ cao điểm.
Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội đã diễn ra lễ kỷ niệm 30 năm xây dựng và phát triển.
Quỹ bảo trợ trẻ em Việt Nam.
Dự lễ có Phó Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân, Chủ tịch Hội đồng Bảo trợ, Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam.
Các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo.
Đảng, Nhà nước, đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành, nhà tài trợ, trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Trải qua 30 năm thành lập và phát triển, Quỹ bảo trợ trẻ em các cấp đã huy động được hơn 7.600 tỷ đồng.
Hỗ trợ cho trên 34 triệu lượt trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên toàn quốc.
Riêng quỹ bảo trợ trẻ em cấp trung ương huy động được hơn 1.500 tỷ đồng và hàng trăm ngàn tấn hàng hóa.
Hàng triệu lượt người tham gia bảo vệ, chăm sóc và giáo dục cho hơn 7,2 triệu lượt trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Các hoạt động kết nối của quỹ đã tạo điều kiện cho các tập thể cá nhân cùng cộng đồng bảo vệ, chăm sóc và giáo dục trẻ em.
Đặc biệt là trẻ em vùng cao, vùng sâu, vùng xa, vùng khó khăn, vùng bị thiên tai bão lũ, góp phần đắc lực cùng Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Thực hiện thành công nhiệm vụ bảo vệ, chăm sóc và giáo dục trẻ em.
Nhân dịp này, Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam tiếp nhận tài trợ dành cho trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn với tổng kinh phí hơn 11 tỷ đồng. Quý vị và các bạn vừa theo dõi phần tin tức chúng tôi vừa cập nhật và chương trình An ninh 24 giờ ngày hôm nay sẽ được tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác từ trường quay phía Nam trong bản tin Nhịp sống 24/7. Mở đầu bản tin Nhịp sống 24/7 ngày hôm nay sẽ là những tin.
Tức về an ninh trật tự. Kính thưa quý vị, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 cho biết đã dẫn giải tàu TG 94456 TS chở 70.000 lít dầu DO không rõ nguồn gốc.
Về tới cảng của hải đội 33 tại Côn Đảo để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Chiều tối ngày 28 tháng 4, trên khu vực biển cách Tây Nam Côn Đảo khoảng 70 hải lý, lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3.
Phát hiện tàu TG 94456 TS có dấu hiệu vi phạm.
Nên đã phát tín hiệu dừng tàu để tiến hành kiểm tra.
Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu có 5 thuyền viên do ông Hồ Tiến Dũng, sinh năm 1972, quê Tiền Giang làm thuyền trưởng.
Theo lời khai ban đầu của thuyền trưởng, thì tàu đang vận chuyển khoảng 70.000 lít dầu đeo nhưng không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc của hàng hóa.
Các thuyền viên không có giấy tờ tùy thân, thuyền trưởng không có chứng chỉ chuyên môn.
Lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính, đưa tàu về Côn Đảo để xử lý theo đúng quy định pháp luật.
Tổ công tác công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu cho biết, qua kiểm tra hành chính vừa phát hiện 6 đối tượng đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Khoảng 23 h ngày 28 tháng 4, tổ công tác công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu tiến hành kiểm tra quán karaoke Royal trên địa bàn phường 2 thành phố Bạc Liêu.
Quá trình kiểm tra, tổ công tác phát hiện tại một phòng hát của cơ sở kinh doanh này có 6 đối tượng đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, tổ công tác phát hiện nhiều dụng cụ dùng để sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua test nhanh, cả sáu đối tượng này đều dương tính với chất ma túy.
Vụ việc được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự lễ 30 tháng 4, 1 tháng 5 và SEA Games 31 trên địa bàn thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Ngày 29 tháng 4, Công an thành phố Hồng Ngự cho biết đã bắt quả tang 27 đối tượng đang có hành vi tham gia đánh bạc ăn thua bằng tiền.
Vào lúc 0 giờ 10 phút ngày 29 tháng 4, Công an thành phố Hồng Ngự bắt quả tang có 27 đối tượng tham gia đánh bạc ăn thua bằng tiền với hình thức lắc tài xỉu tại nhà ông Huỳnh Quốc Tuấn, sinh năm 1954, thuộc khóm Sở Thượng, phường An Lạc, thành phố Hồng Ngự.
Kiểm tra tại hiện trường và trên người các đối tượng, lực lượng công an tạm giữ một bộ dụng cụ lắc tài xỉu, một thùng bằng kim loại bên trong có số tiền 2.450.000 đồng, thu tiền sâu, 16 điện thoại di động, 20 xe mô tô và số tiền hơn 15.400.000 đồng.
Hiện công an thành phố Hồng Ngự đang làm việc các đối tượng để xử lý theo quy định pháp luật.
Kính thưa quý vị, vào khoảng 5 giờ sáng ngày 29 tháng 4, một chiếc xe ben chở cát sau khi tông đổ hàng loạt dải phân cách trên quốc lộ 22 đoạn qua huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh đã lật nhào.
Giao thông qua khu vực ùn tắc.
Thời điểm trên, xe ben chở các biển số 50H12820 chạy trên quốc lộ 22.
Khi qua giao lộ với đường Nguyễn Văn Bứa, huyện Hóc Môn thì bất ngờ tông cày nát nhiều mét giải phân cách cứng, lao qua làn xe máy lật ngang ven đường.
Sự cố khiến chiếc xe ben hư hỏng nặng, cát trên thùng xe đổ tràn xuống đường.
Đội cảnh sát giao thông An Sương sau đó có mặt điều tiết giao thông, phối hợp tài xế khắc phục sự cố.
Bước đầu xác định, xe bên trên đang chạy gặp sự cố nổ lúc trước mất lái dẫn đến tai nạn lật xe.
May mắn vụ việc không gây thương vong về người.
Ngày 29 tháng 4, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức hội nghị sơ kết 5 năm triển khai thực hiện.
Nghị định 83/2017/NDCP của Chính phủ quy định về công tác cứu nạn cứu hộ của lực lượng phòng cháy và chữa cháy trên địa bàn.
Công an tp Hcm cho biết 5 năm qua, trên địa bàn thành phố xảy ra 3.479 vụ việc liên.
Đến cháy nổ và sự cố tai nạn.
Trong đó có 2.334 vụ cháy nổ và 1.145 vụ tai nạn sự cố cần tổ chức cứu nạn cứu hộ.
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã trực tiếp cứu được 602 người, hướng dẫn cho 2.376 người tự thoát nạn trong đám cháy.
Bảo vệ được hàng chục ngàn nhà dân, hàng chục ngàn mét vuông diện tích nhà xưởng, kho chứa hàng và các loại máy móc hàng hóa của doanh nghiệp.
Ước tính trị giá hàng trăm ngàn tỷ đồng.
Đồng thời cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã tổ chức cứu nạn cứu hộ 1.145 vụ tai nạn sự cố.
Cứu được 435 người và tìm được 175 thi thể nạn nhân, bàn giao cho gia đình, chính quyền địa phương.
Công an các địa phương đã làm tốt công tác kiểm tra, xử lý, khắc phục những thiếu sót về an toàn phòng cháy chữa cháy tại địa bàn.
Tuy nhiên cháy nổ vẫn còn tiềm mẩn.
Do đó các địa phương đơn vị chuyên môn cần đẩy mạnh công tác tuyên truyền phòng ngừa.
Và nâng cao hơn nửa năng lực hiệu quả trong công tác cứu nạn cứu hộ để phù hợp với tình hình hiện nay.
Để người dân thành phố Hồ Chí Minh có một kỳ nghỉ lễ ý nghĩa, an toàn.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Tp Hcm Phan Văn Mãi yêu cầu các đơn vị tập trung đảm bảo an ninh an toàn.
Trong dịp lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5, đặc biệt là tại các điểm bắn pháo hoa.
Trong đó thì công an thành phố là đơn vị chủ lực phối hợp chặt chẽ với các cơ quan.
Có liên quan lên phương án đảm bảo an ninh trật tự.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Bộ Công an, Thành ủy và Ủy ban Nhân dân Tp Hcm.
Công an thành phố đã chủ động xây dựng tổ chức các đợt ra quân tấn công trấn áp tội phạm.
Nắm chắc tình hình di biến động của các đối tượng.
Đặc biệt, trong cao điểm dịp lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5 năm nay.
Công an thành phố sẽ tăng cường lực lượng tuần tra, áp dụng các biện pháp nghiệp vụ đấu tranh có hiệu quả.
Với các loại tội phạm, nhất là tội phạm xâm phạm sở hữu, gây rối trật tự công cộng.
Trong dịp lễ 30 tháng 4 thì công an thành phố sẽ tập trung lực lượng để không để xảy ra ùn tắc giao thông.
Kéo dài trên các tuyến đường trọng điểm và các khu vực mà chúng ta tổ chức các sự kiện.
Chào mừng 47 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Và sẽ triển khai các biện pháp công tác đấu tranh, biện pháp nghiệp vụ để trấn áp tội phạm tín dụng đen.
Cướp, tội phạm xâm phạm sở hữu tài sản và tội phạm cờ bạc, nhất là cờ bạc qua mạng.
Mà hiện nay thì có tội phạm giết người nảy sinh ở một mâu thuẫn hết sức là nhỏ.
Chỉ vì những cái lời lẽ kích bác nhau trên mạng mà tập trung đông người là dẫn đến xảy ra những án mạng.
Bên cạnh các nhiệm vụ trọng tâm mà Công an tp Hcm đã chủ động đề ra.
Thì lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố còn yêu cầu các lực lượng phối hợp chặt chẽ với công an thành phố.
Để làm tốt nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự cho người dân thành phố trong kỳ nghỉ lễ.
Bên cạnh đó, năm nay, tp hcm sẽ tổ chức bắn pháo hoa tại hai điểm.
Là hầm Thủ Thiêm và công viên văn hóa Đầm Sen.
Chính vì vậy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Phan Văn Mãi yêu cầu.
Các đơn vị bố trí lực lượng chốt chặn tuần tra, lên phương án đảm bảo chặt chẽ an ninh tại khu vực này.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự và an toàn tuyệt đối là cái nhiệm vụ mà chúng ta phải đặt ra.
Không chỉ cho hoạt động bắn pháo hoa mà các hoạt động khác như dịp 30 tháng 4, nhưng hoạt động bắn pháo hoa nó diễn ra chỉ có 15 phút thôi, nó rất tập trung.
Làm sao việc bắn pháo hoa này phải đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Không để bất kỳ một tình huống hoảng loạn nào dẫn đến đông người.
Rồi tháo chạy xô đẩy nhau rồi dẫn đến những cái điều không hay.
Các địa phương, các lực lượng cùng tham gia để làm sao những ngày nghỉ lễ.
Nó thực sự là những cái ngày rất là vui mừng của toàn dân thành phố chúng ta.
Cho du khách đến với thành phố chúng ta trong dịp này.
Dự báo vào chiều tối nay.
Tháng 4, lượng người đổ ra đường để bắt đầu kỳ nghỉ lễ sẽ tăng cao.
Vì vậy, lực lượng cảnh sát giao thông công an tp hcm sẽ tăng cường lực lượng kịp thời.
Xử lý ủng tắc giao thông vào giờ cao điểm, không để xảy ra tai nạn giao thông.
Và các vấn đề phát sinh gây mất an toàn giao thông trước kỳ nghỉ lễ.
Đồng thời xử lý nghiêm những hành vi vi phạm giao thông và các dấu hiệu vi phạm khác có liên quan.
Theo Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh, năm nay dịch sốt xuất huyết.
Theo chu kỳ sẽ quay trở lại và bùng phát dữ dội.
Và chỉ tính từ đầu năm đến nay, toàn thành phố đã có 4.500 ca sốt xuất huyết.
Trong đó thì có đến 109 ca nặng và 2 ca tử vong.
Và đây là dấu hiệu đáng báo động cho một đợt dịch sốt xuất huyết mới bùng phát.
Ghi nhận tại Bệnh viện Nhi Đồng 2 trong những ngày gần đây.
Số ca đến khám và nhập viện do sốt xuất huyết đều có dấu hiệu tăng cao.
Theo các bác sĩ, tình trạng này đã kéo dài khoảng 2 tuần qua.
Trường hợp phải thở máy dòng cao, thậm chí tử vong.
Bên cạnh đó cũng ghi nhận một số trường hợp nhiễm.
Đồng thời cả Covid-19 và sốt xuất huyết.
Trong vòng 2 tuần lễ nay thì mình ghi nhận rằng là số ca sốt xuất huyết nhập viện.
Nó chiếm tỷ lệ nó tăng gấp đôi so với 2 tuần đầu tháng 4.
Và nó đang có diễn tiến ngày càng tăng hơn nữa.
Và mình ghi nhận rằng cái tỷ lệ bệnh nặng trước đây nó chỉ tầm khoảng 5.
Thì bây giờ nó có thể lên được tới.
Số ca nhập viện nặng cần phải truyền dịch.
Những cái tình trạng mà sốc phải truyền dịch.
Những cái tình trạng suy hô hấp phải thở CPAP.
Thậm chí có những ca nó tổn thương đa cơ quan, mình phải lọc máu liên tục.
Ghi nhận từ đầu năm, từ đầu tháng 4 tới giờ này thì cái số ca sốt xuất huyết nó có tăng đột biến.
Thì hiện tại trong khoa hồi sức tích cực nhiễm.
Bệnh viện Nhi Đồng 2 đang điều trị cho 5 cháu sốt xuất huyết đen nặng.
Trong đó có hai cháu là phải thở máy.
Còn ba cháu còn lại là cần phải thở oxy lưu lượng cao là CPAP.
Nhìn chung thì cái số ca sốt xuất huyết năm nay có vẻ như là nó tăng cao hơn năm ngoái.
Và số ca nặng nó cũng tăng cao tương ứng.
Và hiện tại cũng có những cái ca nặng đến tử vong được báo cáo ở cả người lớn và trẻ em rồi.
Theo các chuyên gia, do mùa mưa năm nay đến sớm.
Nên bệnh sốt xuất huyết cũng có dấu hiệu gia tăng nhanh hơn so với năm 2019.
Đặc biệt, ngành y tế tp hcm nhận định.
Năm 2022 là năm quay trở lại chu kỳ dịch sốt xuất huyết.
Theo định kỳ 3-4 năm một lần.
Tuy nhiên, đáng chú ý là số ca nặng từ đầu năm đến nay tăng gấp 3 lần.
so với đợt dịch sốt xuất huyết năm hai nghìn mười chín
Một cái hình này cũng đáng báo động về tình sốt xuất huyết.
Cái màu xanh đó là diễn tiến số ca mắc đến tuần lễ thứ 15 là đã gần 4.500 ca.
Nếu chúng ta so sánh với năm mà dịch bùng phát dữ dội sốt xuất huyết năm 2019.
Thì cùng kỳ thì số ca mắc nó cũng không tăng nhiều vậy.
Nhưng mà đặc biệt là số ca nặng trong vòng những tháng đầu năm thôi.
Hiện nay là có 109 ca nặng.
Cùng kỳ mà cái năm mà có dịch đó là có 38 ca thôi.
Thành ra Sở Y tế và các chuyên gia trong ngành lo ngại năm nay là năm thứ ba.
Cứ khoảng 4, 3, 4 năm thì sốt xuất huyết nó có đợt bùng phát dữ dội.
Và hiện nay cũng đã có ca tử vong tại thành phố rồi.
Thành phố có hai trường hợp tử vong.
Một trường hợp là một phụ nữ mang thai tử vong.
Và một trường hợp là một em bé tử vong.
Bên cạnh sốt xuất huyết, thời điểm tháng 4 tháng 5 cũng là lúc các bệnh viện nhi.
Tại tp hcm ghi nhận nhiều ca bệnh tay chân miệng gia tăng.
Vì vậy, phụ huynh không nên chủ quan hoặc tự mua thuốc điều trị bệnh cho trẻ.
Mà cần đưa trẻ đi khám, theo dõi và tái khám mỗi ngày.
Đặc biệt cần đến bệnh viện ngay khi có dấu hiệu bất thường.
Những ngày qua tại đồng bằng sông Cửu Long ghi nhận số ca mắc sốt xuất huyết.
Đang nặng và gia tăng.
Ngành y tế dự báo là tình hình dịch bệnh sốt xuất huyết năm nay sẽ diễn biến phức tạp.
Nguy cơ bùng dịch rất là cao.
Và tại huyện biên giới Hồng Ngự, Đồng Tháp, bệnh sốt xuất huyết vẫn chưa có dấu hiệu thuyên giảm.
Số ca mắc trong tuần tiếp tục tăng và trong đó thì cũng đã ghi nhận trường hợp tử vong.
Theo số liệu thống kê từ Trung tâm Y tế huyện Hồng Ngự trong tuần qua.
Toàn quyện ghi nhận thêm 24 ca mắc mới sốt xuất huyết.
Nâng tổng số trong 16 tuần qua lên 98 ca, tăng 75 ca so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó có 4 ca nặng và 1 ca tử vong tại xã Thường Lạc.
Qua kiểm tra công tác diệt lăng quăng ở các địa phương có ca mắc sốt xuất huyết tăng.
Lãnh đạo huyện Hồng Ngự nhận định lăng quăng hiện đang tồn tại rất nhiều trong cộng đồng.
Như lưu khạp, thùng phi tại nhà dân.
Lãnh đạo huyện chỉ đạo các địa phương này tiếp tục duy trì 3 ngày thực hiện chiến dịch diệt lăng quăng một lần.
Song song đó kết hợp với các phòng y tế, trung tâm y tế quyện tiến hành phun hóa chất diệt mũi trên diện rộng.
Hiện nay, bệnh sốt xuất huyết chưa có thuốc điều trị đặc hiệu và chưa có vaccine phòng bệnh.
Do bệnh lây từ người sang người qua mũi đốt nên biện pháp hiệu quả nhất để phòng bệnh là diệt mũi.
Và hạn chế môi trường sinh sống của mũi.
Hiện nay, việc tuyển dụng nhân viên tâm lý học đường, nhân viên y tế, giám thị, bảo vệ, kế toán, thủ quỹ.
Bảo mẫu tại các trường học trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đang gặp rất nhiều khó khăn bởi các quy định về nhu cầu phát sinh.
Sau khi trải qua đợt dịch Covid-19.
Và đây là những kiến nghị của cử tri ngành giáo dục Thành phố Hồ Chí Minh với đoàn đại biểu Quốc hội thành phố vào sáng nay ngày 29 tháng.
Tại hội nghị, các cử tri đã bày tỏ các vấn đề về các chính sách chăm lo cho đội ngũ, khó khăn trong tuyển dụng.
Bồi dưỡng giáo viên cho chương trình mới, kiến nghị thời gian trả lương giáo viên hợp đồng.
Tuổi nghỉ hưu của giáo viên mầm non, thăng hạng giáo.
Chính sách của giáo viên là người nước ngoài.
Bổ sung biên chế và đề xuất vị trí việc làm mới cho nhân viên tâm lý học đường.
Nhân viên y tế, giám thị, bảo vệ, kế toán, thủ quỹ, bảo mẫu, cấp dưỡng.
Đại diện Sở Nội vụ tp hcm cho biết, cử tri đã đề xuất nhiều vị trí việc làm mới chưa có trong quy định.
Nếu có tính phổ biến thì Sở Nội vụ sẽ phối hợp Sở Giáo dục Đào tạo tổng hợp rà soát.
Để đề xuất thêm chức danh đại trà, góp ý trong việc sửa đổi các thông tư, nghị định của chính phủ.
Đáp lại những kiến nghị này, Phó Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo Tp hcm Dương Trí Dũng thừa nhận.
Đại dịch Covid-19 làm nổi lên nhu cầu cấp thiết trong tuyển dụng một số vị trí việc làm tại các đơn vị trường học.
Trong khi đó, việc chuyển đổi hình thức dạy học từ trực tiếp qua trực tuyến gây ảnh hưởng nguồn thu của các đơn vị.
Dẫn đến khó khăn trong việc đảm bảo chế độ chính sách cho người lao động.
Lãnh đạo Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cho biết, Sở đang hoàn chỉnh cơ sở pháp lý để có văn bản đề xuất.
Ủy ban Nhân dân và Hội đồng Nhân dân tp hcm quy định một số chính sách về định biên nhân sự.
Chế độ hỗ trợ, thu hút giáo viên nhằm giải quyết khó khăn cho các đơn vị.